Thưa quý vị và các bạn, trên thế giới, nông nghiệp hữu cơ từ thị trường ngách dành cho một nhóm nhỏ người tiêu dùng.
Đã trở thành một phân khúc thị trường lớn có giá trị lên tới gần 82 tỷ đô la Mỹ và mức tăng trưởng khoảng 15% mỗi năm.
Tại Việt Nam, gần 10 năm phát triển, nhưng nước ta chưa có một hành lang pháp lý rõ ràng về nông nghiệp hữu cơ.
Bên cạnh đó, hệ thống tiêu chuẩn quốc gia về nông nghiệp hữu cơ lại chưa phù hợp với thực tiễn sản xuất trong nước.
Nhằm nâng cao thu nhập cho người nông dân, bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng và đảm bảo uy tín của sản phẩm nông nghiệp hữu cơ Việt Nam.
Là một nước nông nghiệp, Việt Nam có nhiều tiềm năng và lợi thế để phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Nông nghiệp nước ta đã trải qua một thời gian dài sản xuất quảng canh, tự cung tự cấp, dựa vào thiên nhiên là chính.
Nên người nông dân biết tận dụng những gì sẵn có ngoài tự nhiên để phục vụ cho nông nghiệp.
Tại Việt Nam, hiện nay có 30 trên 63 tỉnh thành phố sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
và theo hướng hữu cơ với 59 cơ sở sản xuất trên tổng diện tích hơn.
80 ha. Nông nghiệp hữu cơ là một cái bộ phận quan trọng của sản xuất nông nghiệp Việt Nam. Và nông nghiệp Việt Nam phải thành công thì sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước mới thành công.
Nông nghiệp, nông thôn và nông dân là những vấn đề rất nóng bỏng hiện nay trong phát triển đất nước.
Chúng ta phải tập trung nghiên cứu vấn đề này với các hình thức khác nhau.
Trong đó đặc biệt cần phải nghiên cứu một lĩnh vực mà người dân trong nước cũng như là thế giới quan tâm.
Đó là phát triển nông nghiệp hữu cơ để đảm bảo một cái nền nông nghiệp tiết kiệm, an toàn, hiệu quả là một yêu cầu của nông nghiệp hiện nay.
Những hậu quả của việc lạm dụng hóa chất trong nông nghiệp đã lộ rõ nhiều bất cập.
Như đất đai bạc màu, sâu bệnh ngày càng tiến hóa để thích ứng và ảnh hưởng xấu đến sức khỏe con người.
Cho nên thời gian gần đây, cả thế giới đều hướng đến nền nông nghiệp hữu cơ, trong đó có Việt Nam.
Xu hướng này đã được nhà nước rất chú trọng và khuyến khích.
Tuy nhiên, do nông nghiệp hữu cơ dựa tối đa vào việc quay vòng mùa vụ.
Các phần thừa sau thu hoạch.
Và việc canh tác cơ giới để duy trì năng suất đất.
Để cung cấp các chất dinh dưỡng cho cây trồng.
Và kiểm soát cỏ, côn trùng và các loại sâu bệnh khác.
Nên phát triển nông nghiệp hữu cơ rất cần có những chính sách riêng.
Đằng sau cái thành tích của nông nghiệp chúng ta.
Thì những cái hậu quả rất lớn.
Đó là về môi trường, đó là sức khỏe cộng đồng.
Đó là đất đai và tất cả những vấn đề mà đang để lại tồn tại do 4 năm đấy.
Bởi vì chúng ta đã dùng một cái phương án nông nghiệp là phương án dùng hóa học vô cơ.
Để đẩy mạnh năng suất, để đẩy mạnh những thành tích.
Để về an ninh lương thực, để mà xuất khẩu những cái loại mà đứng hàng thứ nhất, thứ tư, thứ năm.
Sau đó chúng ta mới ngoái lại thì thôi thôi chết rồi, cái hậu quả lớn lắm.
Chính vì vậy là bây giờ đã đến thời cơ bắt buộc chúng ta phải quay lại theo cái hướng nông nghiệp hữu cơ.
Có thể là chúng ta đi ngay nông nghiệp hữu cơ.
Và cũng có thể chúng ta chuyển hướng dần là.
Nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Cái đất đai của chúng ta qua hơn 50 năm mà chúng ta bón quá nhiều phân hóa học.
Làm cho cái nó đất đai ô nhiễm, không khí ô nhiễm.
Chúng ta cần phải có thời gian và cần có điều kiện để chúng ta cải tạo cái đất này.
Vì thế cái chi phí trong những năm đầu là rất lớn.
Trong quá trình canh tác hữu cơ, người sản xuất chỉ được phép sử dụng phân bón hữu cơ.
Phòng trừ cỏ dại sâu bệnh bằng các biện pháp thủ công hoặc thuốc sinh học.
Nên mất nhiều công lao động và khó thực hiện trên diện rộng.
Đặc biệt là ở nước ta, khí hậu nóng ẩm rất thuận lợi cho nhiều loại sâu bệnh phát triển và gây hại.
Với những vùng thâm canh cao, trước đây đã sử dụng nhiều phân bón hóa học và hóa chất bảo vệ thực vật.
Khi chuyển đổi sang sản xuất hữu cơ trong những năm đầu, năng suất sẽ giảm rõ rệt.
Và gặp khó khăn trong phòng chống sâu bệnh do áp lực sâu bệnh còn cao.
Tuy nhiên, khi chúng tôi đến trực tiếp làm việc với các hộ dân có đất nằm trong dự án.
Thì rõ ràng sự lo lắng của họ là hoàn toàn có cơ sở.
Bởi trên thực tế, giá thuê đất mà doanh nghiệp đưa ra chưa thực sự thuyết phục. Riêng về mức giá thì cho thuê thì đối với nhân dân chúng tôi số đông thì cũng đều có những cái băn khoăn là vì cái mức giá cho thuê ấy với lại hiện tại là với cái mức giá theo quy định trên một sào Bắc Bộ mà hiện nay người dân được nhận một năm thì theo quy định là hưởng.
bởi trên thực tế giá thuê đất mà doanh nghiệp đưa ra chưa thực sự thuyết phục
Còn những cái người mà tận dụng sức lao động mà cái lớp tuổi mà năm 60 giờ đi vẫn còn làm được thì lại nếu doanh nghiệp không thuê thì cũng là một trong những cái nhân dân cũng rất băn khoăn là thiếu cái việc làm.
Có thể thấy, dự án phát triển nông nghiệp hữu cơ của tập đoàn TH là hoàn toàn phù hợp với chủ trương của Đảng, Nhà nước về phát triển nông nghiệp bền vững.
Nhưng việc thảo luận về giá cả thuê đất, tích tụ ruộng đất giữa doanh nghiệp và người dân lại hoàn toàn khó khăn.
Bởi mỗi bên đều có cái lý của mình.
Người dân cho rằng xã Dũng Nghĩa, nơi triển khai dự án.
Hệ thống giao thông kênh mương cũng đã được người dân đóng góp cùng nhà nước đầu tư hoàn thiện.
Điều này rất có lợi cho doanh nghiệp khi tiếp nhận để triển khai dự án.
Vì vậy, việc yêu cầu doanh nghiệp thỏa thuận lại mức giá cao hơn cho nông dân để họ đảm bảo đời sống khi mà không còn ruộng nữa là một yêu cầu cần thiết.
Bởi trên thực tế, dù tập đoàn TH cam kết sử dụng lao động địa phương.
Nhưng với những người già từ 50 tuổi trở lên thì cơ hội để xin việc đi làm cho doanh nghiệp TH là điều rất khó khăn.
Từ thực tế triển khai cho thấy rất cần có những chính sách đặc thù riêng để phát triển nông nghiệp hữu cơ. Khi vào thực hành nông nghiệp hữu cơ.
Ta thấy cái trở ngại lớn nhất hiện nay là quỹ đất và cái chuyển đổi đất đai từ nông nghiệp thông thường hiện nay sang nông nghiệp hữu cơ. Cái cơ chế đặc thù ấy, thì thứ nhất, người nông dân hiện nay đang yếu vốn, cần phải có cái vốn cho họ. Bây giờ đơn giản thôi, tôi nói thật đấy, 1.000 tỷ để ủng hộ cho nông nghiệp công nghệ cao, tôi thử hỏi đến giờ này nông dân đã nhận được chưa?
Đầy khó khăn.
Chúng tôi cần cái cơ chế như thế, cơ chế đặc thù là đặc thù cái chỗ là làm sao cho nông dân phải dễ dàng tiếp cận cái nguồn kinh phí đó.
Theo ngân hàng hay theo gì đấy để họ chuyển đổi chứ.
Cái quan trọng thế họ mới chuyển đổi được.
Thứ hai là phải có ngay cái để làm sao cho nó minh bạch được cái thực phẩm, cái nông sản hữu cơ đấy.
Để họ có được một cái chính sách công bằng.
Có một cái giá cả công bằng.
Bên cạnh đó, nhận thức của người sản xuất về nông nghiệp hữu cơ còn hạn chế.
Động lực quan trọng nhất là kinh tế.
Vì vậy, việc tổ chức sản xuất để đáp ứng quy định nghiêm ngặt của tiêu chuẩn nông nghiệp hữu cơ là một thách thức lớn.
Do năng suất không cao, công lao động nhiều nên giá thành sản phẩm từ nông nghiệp hữu cơ thường cao gấp 2 đến 4 lần bình thường.
Nên rất khó cạnh tranh.
Nhất là khi đời sống của người tiêu dùng Việt Nam còn thấp và nhận thức về nông nghiệp hữu cơ chưa cao. Nhiều trường hợp vi phạm.
An toàn thực phẩm diễn ra trong nhiều năm qua làm mất lòng tin của người tiêu dùng.
Do vậy, việc sản xuất nông nghiệp hữu cơ để cung cấp thực phẩm cho ra thị trường nội địa cũng sẽ gặp nhiều khó khăn và thách thức.
Một vấn đề nữa là cần sớm thành lập cơ quan chứng nhận nông nghiệp hữu cơ độc lập trong nước.
Từ trước tới nay, muốn xuất khẩu, các doanh nghiệp trong nước toàn phải thuê công ty nước ngoài chứng nhận với chi phí cao.
Nên nông sản hữu cơ của nước ta rất khó cạnh tranh khi xuất khẩu. Thưa quý vị và các bạn, việc thay đổi tập quán canh tác từ sản xuất thông thường sang sản xuất hữu cơ là vấn đề không dễ dàng thay đổi, bởi với sản xuất hữu cơ, người sản xuất chỉ được.